Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã ký ban hành công điện của Thủ tướng Chính phủ về khắc phục hậu quả và điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Làm 4 người tử vong tại số 24 phố Thành Công, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội và 3 người tử vong tại cơ sở kinh doanh phòng trà Nhật Hàn.
Có tên là Akatsuki tại số 144 phố Văn Cao, Ngô Quyền, Hải Phòng.
Trong công điện, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục thực hiện quyết liệt có hiệu quả các chỉ đạo của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy, đồng thời chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất tinh thần gia đình người bị nạn.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra làm rõ.
Nguyên nhân vụ cháy để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất tinh thần gia đình người bị nạn.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Làm rõ trách nhiệm của các cá nhân, tổ chức có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Phó Thủ tướng chia buồn sâu sắc với gia đình người bị nạn trong các vụ cháy.